chồng mất sớm từng là hộ nghèo nhất thôn nhưng con gái bà nhung lựa chọn bước đi kết hôn với người ngoại quốc dù không có tình yêu

Chồng mất sớm, từng là hộ nghèo nhất thôn, nhưng con gái bà Nhung lựa chọn bước đi kết hôn với người ngoại quốc dù không có tình yêu. Bước đi của chị Cả.
cũng được hai người em gái còn lại lựa chọn. Đâu, ôi cháu bà kìa. Đi học về rồi hả? À, gọi bà ơi đi. À, gọi bà ơi. Cháu gọi bà ơi đi. Ừ, thì nói chuyện với mẹ một tí đã. Cái ông Kình xem cái đầu làm cái đầu một cái mà hôm nay khoe đi làm tóc. Ừ, đẹp đấy. Ừ, đẹp đấy. Tóc dài suốt ngày phải búi ấy. Thời gian đấy là tôi phải đi phụ xây luôn. Quyết định đi làm, đi phụ xây một năm đấy, thì con gái lớn nó mới quyết định, nó bảo là thôi con đi lấy chồng Hàn Quốc.
Mỗi câu chuyện lấy chồng người nước ngoài mà chúng tôi tiếp xúc.
Đều có một số phận riêng.
Trong đó gồm cả những người đã trải qua những tan vỡ trong hôn nhân.
Và họ đánh liều cho một cuộc hôn nhân xa xứ khác.
Chị Lê Thị Bốn là một hoàn cảnh như vậy.
Sau cuộc hôn nhân tan vỡ với người chồng Việt do không có con.
Chị đi đến quyết định kết hôn với một người đàn ông Hàn Quốc.
Hơn mình gần 30 tuổi.
Hai vợ chồng đi khám thì lấy nhau 4-5 năm rồi không có con.
Thì hai vợ chồng là giải quyết cho nhau mỗi người.
Đi một nơi để tìm đến cái hạnh phúc con cái tương lai.
Thì về là em nó đi sang nó tuyển thì nó vì lấy chồng Hàn Quốc.
Nó bảo bố mẹ ơi thôi thì cái số con nó vất vả thì thôi.
Con vất vả luôn thì đi xa luôn.
Bây giờ thì cứ nói cho đúng hơn, không hài lòng.
Thì cũng phải 2 năm.
Đấy, cứ nói đúng là như thế.
Vì em nó là con gái thì.
Ngày xưa các cụ đã nói con gái như cái bèo cái giạt vào đâu.
Thế thì may thì được nhờ phận tốt đấy.
Thế thì thôi thì cũng phải chấp nhận.
Cuộc sống lấy chồng ngoại quốc sau một vài năm.
Đem đến những dư giả về kinh tế cho những người ở lại.
Tại vùng đất này, người ta dễ dàng bắt gặp.
Những ngôi nhà khang trang nhưng neo người ở.
Khi mà con cái rồi bố mẹ cùng đi nước ngoài.
Như nhà ông Bổng, căn nhà khang trang sau khi được xây dựng.
Lại vắng bóng người ở khi vợ theo con gái sang Hàn Quốc.
Cũng như vậy là hoàn cảnh của gia đình bà Nhung.
Lấy chồng bên đấy thì nó xa.
Nó xa thì có về thì cũng chẳng biết là.
Đến Nam Nam Khmer này. Đó.
Rồi các chị nó cũng tham gia.
Các anh các chị cũng tham gia.
Lấy chồng nó xa thì chẳng biết đến năm nào mà về chơi được.
Mà bố mẹ.
Ở nhà cũng chẳng biết là nhìn thấy là quê hương ở chỗ nào.
Chưa có số liệu thống kê chính thức.
Nhưng mà những cái kết quả nghiên cứu ban đầu cho thấy.
Rằng là cái tỷ lệ ly hôn của phụ nữ Việt Nam.
Kết hôn với người nước ngoài là khá là cao.
So với cái tỷ lệ bình quân ở trong nước.
Và cái thứ hai, cái khó khăn thứ hai nữa là cái khả năng thích ứng.
Và cái thích nghi với cái văn hóa và cái môi trường sống.
Ở nước ngoài của phụ nữ Việt Nam có thể là.
Nó không được như mong đợi.
Rồi cái lối sống khác.
Rồi cái môi trường hoạt động khác.
Rồi thậm chí là công việc có thể là chưa có công việc đầy đủ.
Tất cả những điều kiện đó nó có thể tạo ra những cái tâm lý bất ổn.
Và những cái xung đột gia đình giữa chồng và vợ.
Thì đấy là cái mà phụ nữ Việt Nam sẽ phải đối mặt.
Xu hướng lấy chồng ngoại quốc được xem là một hiện tượng tất yếu.
Nhất là trong thời kỳ mở cửa.
Theo số liệu thống kê từ Cục Cảnh sát.
Từ đầu năm 2011 đến năm 2015.
Cả nước có 89.476 người Việt Nam.
Nữ chiếm 92%.
Kết hôn với công dân của hơn 50 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Phụ nữ Việt Nam tại Hàn Quốc chiếm 27.
Tổng số các cô dâu ngoại quốc kết hôn trong năm ngoái tại xứ sở Kim Chi.
Vượt qua phụ nữ Trung Quốc là 26.
Và bỏ xa nhóm thứ ba là Philippines với 4,3.
Mặc dù vậy, đại bộ phận những cuộc hôn nhân này đều xuất phát.
Từ mục đích kinh tế thay vì tình yêu.
Thời gian gặp gỡ và tìm hiểu diễn ra nhanh chóng.
Điều này tiềm ẩn những nguy cơ, nảy sinh những xung đột trong cuộc sống.
Khi phải sinh sống trong một điều kiện khác văn hóa.
Chị Hờ Lý Lào, 22 tuổi, độ tuổi còn rất trẻ nhưng đã có hai đứa con.
Đứa lớn 6 tuổi và đứa nhỏ 2 tuổi.
Trải qua một cuộc hôn nhân đổ vỡ và một người chồng mới cưới một năm.
Kết hôn lần đầu năm 15 tuổi, sinh con năm 16 tuổi.
Khép lại cánh cửa học tập từ năm lớp 8 để chạy theo tiếng gọi của tình yêu.
Nhưng cuộc sống hôn nhân khi cả hai vợ chồng còn chưa chín chắn thì không hề đơn giản.
Mình cứ nghĩ anh ấy sẽ thương yêu vợ mẹ con mình.
Nhưng mình không nghĩ là anh ấy sẽ bỏ rơi mẹ con mình một cách rất tàn nhẫn.
Mình vừa sinh được đứa con chưa tới 20 ngày, anh ấy đã bỏ đi rồi.
Vì mình không được bố mẹ chồng ưng ý, do là mình còn học sinh.
Nên mình không biết làm rẫy làm ruộng như họ.
Mình chỉ biết đeo cặp đến trường, đeo cặp về nhà, rửa chén bát.
Mình chỉ biết làm những công việc đó, nhưng mà họ không ưng.
Ở độ tuổi mà nhiều cô gái còn đang vui chơi, chưa lập gia đình.
Hờ Lý Lào đã phải chăm lo cho hai đứa con.
Vì bỏ học từ sớm nên giờ đây, công việc duy nhất mà cô gái trẻ có thể làm là công việc đồng áng, nương rẫy.
Cánh cửa tương lai tăm tối cùng những hối hận muộn màng.
Kết hôn sớm không có lợi ích gì cho bản thân mình.
Thứ nhất, chơi chưa đủ.
Thứ hai, cuộc sống mình còn có rất nhiều điều tốt đẹp.
Mà mình đã vướng vào cái.
mà mình đã vướng vào cái vòng xoáy của gia đình thanh niên ấy
Còn cười còn nói.
Lấy chồng rồi không có.
Dường như là đi đâu cũng bị gò bó.
Thật sự mình thấy rất nhiều bạn đã yêu.
Yêu vào cái độ tuổi không đáng để yêu.
Cái độ tuổi để ăn, để thoải mái.
Là muốn gò bó mình trong một cái cuộn dây.
Nó thắt không có đường ra.
Không chỉ có trường hợp của chị Hờ Lý Lào.
Tại Buôn Tung Bê cũng ghi nhận nhiều trường hợp các cô gái tảo hôn.
Chị Hờ Cư Mờ Ra cũng nghỉ học giữa chừng từ năm lớp 10 vì mang thai.
Đến nay chị đã có hai bé, 3 tuổi và 7 tuổi.
Thì mình bỏ học thì mình chỉ làm nông.
Thì mình cũng tiếc việc học của mình giữa chừng chứ.
Bỏ lỡ rồi thì cũng không biết làm gì nữa.
Gia đình chồng, gia đình vợ đều phản đối hết.
Người ta không cho lấy nhau.
Thì mình còn trẻ mà.
Căn nhà mới xây có vẻ khang trang nhưng không có đồ đạc gì trong phòng.
Gia đình còn đang gồng gánh số nợ hơn 100 triệu.
Chồng bị bệnh tan máu bẩm sinh, không làm được việc nhiều.
Gánh nặng gia đình đổ lên vai người vợ trẻ.
Chồng của mình bị bệnh thalassemia.
Có lúc thì cứ 2 tháng hoặc 1 tháng đi chuyển máu.
Thì thấy mệt mỏi trong khi làm việc thì anh ấy nghỉ.
Nhiều lúc cũng ngồi một mình nghĩ.
Rồi không lo đầy đủ được cho con giống như người ta.
Cũng thấy tủi thân.
Nếu mà có ấy lại thì chắc phải có điều kiện một chút rồi mới kết hôn sớm được.
Vì kết hôn sớm rất là nhiều khó khăn.
Nhất là về kinh tế này.
Tảo hôn là một hủ tục lạc hậu.
Tuy nhiên đến nay, nó vẫn tồn tại ở một vài nơi có đồng bào dân tộc thiểu số.
Kết hôn sớm, mang thai và sinh đẻ trong khi chưa đủ tuổi vị thành niên.
Chị Hờ Lý Lào và chị Hờ Cư Mờ Ra còn chưa sẵn sàng về cơ thể, tâm sinh lý cũng như kiến thức để mang thai.
Đứa trẻ được sinh ra từ những người mẹ quá trẻ sẽ có nhiều nguy cơ bị bệnh suy dinh dưỡng.
Việc mang thai vô cùng sớm như vậy thì sẽ ảnh hưởng đến cả bà mẹ, cả đứa trẻ.
Về cả thể chất, về cả tinh thần bà mẹ và về cả cái đứa trẻ được sinh ra.
Thì một bà mẹ mà còn quá nhỏ thì cái đầu tiên là cái tâm lý mà để chuẩn bị cho việc mang thai là chưa có.
Sau đó thì là cái cơ thể phát triển chưa đầy đủ.
Mà mang thai một đứa trẻ.

Chi hội phụ nữ xã Even, huyện Buôn Đôn, tình trạng tảo hôn những năm gần đây có giảm.
Nhưng tại những buôn làng xa xôi, tình trạng tảo hôn vẫn đang diễn biến phức tạp và rất khó để giải quyết triệt để.
Thì nói về tình trạng tảo hôn ở xã Ea Ven thì hiện nay là vẫn còn diễn ra.
Tuy có hạn chế so với trước kia rất nhiều.
Cụ thể là còn tồn tại ở một số thôn buôn.
Xã Ea Ven là có 14 thôn buôn, hiện nay còn 5 thôn buôn là vẫn có tình trạng tảo hôn.
Cụ thể là nhiều nhất là Buôn Tun A, Buôn Tun B, thôn 9.
Vì là cái đặc thù ở đây thì cái trình độ dân trí của các buôn thôn, buôn đồng bào thì nó hơi thấp một chút.
Ít có cái sự quan tâm đến con cái.
Thì nhiều khi là phát hiện ra con cái mình có nguy cơ tảo hôn thì đã nhiều khi là đã quá muộn.
Bởi vì là con cái đã mang bầu rồi.
Trong nhiều năm qua, nạn tảo hôn vẫn diễn ra khá phổ biến tại các xã vùng sâu, vùng xa của Tây Nguyên.
Và trở thành vấn đề gây áp lực không nhỏ đối với xã hội.
Đây là một trong những nguyên nhân khiến tình trạng đói nghèo chậm được cải thiện.
Trong 5 năm trở lại đây, chỉ riêng địa bàn Đắk Lắk đã có trên 1.000 vụ tảo hôn.
Trong đó, có nhiều trường hợp sinh con khi tuổi còn rất trẻ.
Tảo hôn không chỉ gây ra hệ lụy cho chính bản thân.
Mà còn là gánh nặng cho gia đình và toàn xã hội.
Để ngăn chặn vấn đề này, ngoài công tác tuyên truyền giáo dục.
Còn phải nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân ở vùng.